Một bãi cọc gỗ có niên đại năm 1270, năm 1430 được cho là có liên quan đến chiến trường Bạch Đằng của quân và dân ta trong thời Trần.
Trong chiến tranh chống xâm lược năm 1288 vừa được phát lộ bên bờ sông Bạch Đằng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào đầu tháng 10, người dân thôn Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên đã bất ngờ phát hiện hai cọc gỗ được chôn sâu dưới lòng đất.
Tại cánh đồng, cọc có đường kính khoảng 30 cm, dài từ 3 đến 4 m, màu nâu đen, thân hình trụ tròn, một phần còn nhẵn bóng, hơi vắt nghiêng và đóng vào lớp phù sa màu hồng.
Ngày 30 tháng 8 âm lịch, tôi cuốc được một hai cái cây gỗ, thì tôi biết là cây gỗ này rất là lâu năm. Tôi về báo với chính quyền địa phương và địa phương đã chuyển về Ủy ban nhân dân xã.
Khi phát hiện bãi cọc.
Viện Khảo cổ học Việt Nam đã xuống hiện trường khảo sát và phát hiện 9 đầu cọc tương tự và khai quật thêm di tích cánh đồng Cao Quỳ, phát hiện 27 cọc.
Tôi cho cái sự phát lộ cái bãi cọc này đấy diệu và kỳ và xuất hiện đúng lúc cuối năm Kỷ Hợi và đúng chỗ là ở cái huyện Thủy Nguyên và gần cái khu di tích Bạch Đằng Giang.
Nó tạo giá trị cho cái chỗ khu di tích ấy, bây giờ kết hợp với chỗ này đấy thì thành một quần thể di tích Bạch Đằng Giang.
Từ những phát hiện này sẽ mở thêm nhiều hướng nghiên cứu mới về chiến thắng lịch sử trên sông Bạch Đằng thời kỳ nhà Trần, đồng thời làm rõ hơn vai trò, đóng góp của nhân dân Hải Phòng đối với những sự kiện, dấu mốc quan trọng trong lịch sử dân tộc.